tình trạng thương mại hóa lễ hội tại một số lễ hội

tại các cơ quan đơn vị thuộc phạm vi quản lý của tp hà nội

quận ủy hội đồng nhân dân quỷ ban nhân dân quận long biên quận hà đông

Tải, quận ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân quận Long Biên, quận Hà Đông, huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm và huyện Thanh Trì. Theo điểm B, điều 7, quyết định số 32/2015 ngày 4 tháng 8 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ.
Về quy định tiêu chuẩn định mức và chế độ quản lý sử dụng xe ô tô trong cơ quan nhà nước.
Thì đối tượng được sử dụng xe công không bao gồm đưa đón là lãnh đạo các sở.
Thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, quận ủy, huyện ủy, thị ủy.
Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thị xã và lãnh đạo các đơn vị.
Có hệ số phụ cấp chức vụ từ 0,7 trở lên.
Như vậy, kể từ ngày hôm nay, các chức danh giám đốc sở, phó giám đốc 4 sở.
Bí thư quận ủy, phó bí thư quận ủy, huyện ủy, bao gồm chủ tịch Ủy ban nhân dân quận, huyện.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân của 4 quận huyện nêu trên.
Sẽ được nhận khoán kinh phí di chuyển công tác mà không sử dụng xe công để đưa đón trong công tác. Tất cả các cái xe thuộc diện điều chuyển thì.
Chúng tôi phải quản lý sử dụng, tức là quản lý và không được sử dụng. Đấy, quản lý chung và không được sử dụng và chuẩn bị đầy đủ các cái hồ sơ theo xe, và khi thành phố có phương án điều chuyển thì xe của chúng tôi cũng sẽ điều chuyển theo đúng quy định. Tất cả mọi người đều đồng thuận và cũng thấy rằng nó như thế thì nó cũng sẽ khoa học và sẽ không nó không sẽ ảnh hưởng đến những cái phục vụ chung và nó sẽ giảm bớt những cái biên chế.
Cũng như là các cái chi phí chung khác đi kèm.
Có thể thấy với chủ trương đúng đắn này, ngày hôm nay và những ngày tiếp theo.
Ít nhất trên các con đường của thủ đô Hà Nội đã giảm bớt khoảng 50 phương tiện xe ô tô.
Mang biển số công vụ của 8 đơn vị cơ quan nhà nước.
Các hãng taxi, xe buýt và các phương tiện giao thông công cộng khác.
Sẽ có cơ hội nhận thêm một phần khách hàng tiềm năng.
Ngân sách tại các đơn vị.
Này sẽ không còn phải chi phí cho việc bảo dưỡng, duy trì và vận hành cho những đội xe công này nữa.
Có thể nói rằng khả năng chứng minh bằng những con số tiết giảm ngân sách sau 6 tháng thí điểm.
Tại các đơn vị này chắc chắn sẽ rất ấn tượng với cơ quan chủ quản là thành phố Hà Nội.
Chúng tôi thấy rằng như thế thì nó cũng rất là phù hợp và chúng ta cũng sẽ chủ động.
Tức là bản thân tôi thì tôi thấy rằng nó sẽ chủ động hơn trong cái việc mà mình bố trí.
Cân đối cái thời gian.
Tuy nhiên thì chỉ có là sau này thì khi.
Chắc chắn là làm.
Trong quá trình làm thì nó cũng sẽ có những cái.
Cái nó sẽ bất cập hơn.
Nơi mà những chiếc xe biển xanh hàng ngày chờ đưa đón các lãnh đạo đi công cán.
Đi dự họp ở cấp trên hay là đi cơ sở.
Nay thì đang được chờ để bàn giao về cơ quan quản lý.
Như vậy là trong thời gian tới, trên những con phố đông đúc của thủ đô Hà Nội.
Thì sẽ vắng bóng những chiếc xe biển xanh thuộc 8 đơn vị.
Thực hiện thí điểm trong đợt này.
Có thể số lượng xe công giảm trong đợt thí điểm này quá khiêm tốn.
So với lượng phương tiện giao thông di chuyển hàng ngày trên các con đường.
Tuy nhiên là thành phố Hà Nội mới triển khai thí điểm tại 8 đơn vị.
Trong số hơn 300 đơn vị trực thuộc là các cơ quan Đảng, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, các ban ngành đơn vị, các doanh nghiệp, tổng công ty của thành phố.
Cùng hàng trăm các đơn vị trực thuộc.
Và khi chủ trương này được nhân rộng.
Hy vọng sẽ nhìn thấy nhiều cán bộ lãnh đạo các đơn vị thuộc thành phố.
Sử dụng các phương tiện giao thông công cộng như những người dân.
Tạo những hình ảnh thân thiện với người dân thủ đô.
Cũng như thực hiện thiết thực việc tiết kiệm chống lãng phí ngay tại cơ quan đơn vị mình.
Gần 100 xe khách của hai tỉnh Nam Định, Thái Bình.
Thuộc diện được điều chuyển luồng tuyến từ bến xe Mỹ Đình về bến xe nước ngầm.
Đã đồng loạt để xe không có khách về Hà Nội.
Nhằm phản ứng việc điều chuyển luồng tuyến của Sở Giao thông.
Vận tải Hà Nội. Trước sự việc này, vào chiều nay ngày 1 tháng 3.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tổ chức buổi đối thoại với các doanh nghiệp.
Vận tải nhằm đưa ra giải pháp để giải quyết vấn đề này.
Tại cuộc họp, vấn đề các doanh nghiệp vận tải đưa ra là việc điều chỉnh.
Luồng tuyến của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội còn tồn tại nhiều vấn đề cần giải quyết.
Nó mạnh, nó nhanh đến mức độ như thế nào? Sau 2 tháng chúng tôi bị điều chuyển đi khỏi Mỹ Đình.
Các văn phòng đại diện, các xe hợp đồng trá hình, thậm chí đi bô xin bây giờ trước đây chỉ có 50-70 xe ở Thanh Hóa thôi.
Nhưng sau 2 tháng điều chuyển Thanh Hóa bây giờ có tới hàng trăm, hơn trăm con xe đi bô xi.
Kể cả xe biển Hà Nội và biển Thanh Hóa. Bây giờ luồn lách xuống đến tận gia đình để đón khách.
Luồn lách đến tận khu phố.
Tuy nhiên, việc điều chuyển này đã gây tác động không nhỏ đến hoạt động của các doanh nghiệp kinh doanh vận tải trong diện được điều chuyển từ bến xe Mỹ Đình đến bến xe nước ngầm, đặc biệt là nạn xe dù, bến cóc ngày càng gia tăng trong khi cơ quan quản lý chưa giải quyết triệt để và dứt điểm.
Rõ ràng điều này ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động của các doanh nghiệp vận tải nói chung và đặc biệt là với những doanh nghiệp nằm trong diện điều chuyển luồng tuyến.
Đúng một thực trạng là xe dù bến cóc hiện nay cũng là một vấn đề.
Tuy nhiên không phải là chúng tôi không kiểm tra xử lý.
Không giải quyết đâu.
Trong cái báo cáo tổng hợp thì không phải là chúng tôi là bao che cho những cái vấn đề xe dù bến cóc.
Mà xe dù bến cóc hiện nay là một thực tế.
Đúng, hiện nay có một cái trùng luồng tuyến giữa cái bến Giáp Bát và bến nước ngầm cùng một tỉnh.
Hiện nay là Nam Định này, Thái Bình này, Ninh Bình, Thanh Hóa thì vừa Giáp Bát có, vừa nước ngầm có.
Thì rõ ràng nó có.
Mà việc này đồng chí Chủ tịch Ủy ban thành phố cũng đã giao cho chúng tôi nghiên cứu sắp xếp rồi.
Sau cái đợt này chúng tôi phải nghiên cứu sắp xếp là cố gắng là một tỉnh chỉ đi ở từ một bến xe thôi. Đấy.
Thì cái này là chúng tôi vẫn đang cùng với Vụ Vận tải, cùng với Tổng cục Đường bộ chúng ta rà soát.
Việc điều chuyển phân luồng tuyến giao thông là chủ trương đúng đắn nhằm góp phần giảm ùn tắc, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô.
Tuy nhiên, quá trình này cần có những biện pháp thực hiện và quản lý phù hợp để bảo đảm lợi ích chính đáng cho doanh nghiệp. Mỗi năm, cả nước có hơn 8.000 lễ hội khác nhau với quy mô từ cấp thôn xã tới cấp quốc gia. Các hoạt động tâm linh của người dân ngày càng phong phú, khiến các lễ
Kinh doanh tràn lan, rồi đến việc giao thầu, giao khoán hoạt động tâm linh thờ cúng.
Nhiều lễ hội đã bị biến tướng, khiến hoạt động tâm linh không còn giữ được những nét đẹp vốn có.
Làm gì để thắt chặt quản lý, tình trạng thương mại hóa không còn? Câu trả lời phụ thuộc vào các cơ quan quản lý của chính quyền địa phương.
Thưa quý vị, đi lễ đầu năm là truyền thống đẹp để cầu tài cầu lộc.
Cầu may mắn bình an của mỗi người dân Việt Nam.
Thế nhưng ít ai ngờ rằng tại một số điểm lễ hội hiện nay, hoạt động tâm linh này đang bị thương mại hóa.
Những đồng tiền giọt dầu, công đức của người dân lại đang chảy vào túi một số cá nhân.
Hàng loạt bát hương, đĩa tiền giọt dầu được đặt la liệt tại nhiều điểm mà thực chất chỉ là các di tích thắng cảnh không được thờ cúng.
Và những người quản lý ở đây sẵn sàng di chuyển các bát hương, đĩa tiền giọt dầu này khi có cơ quan chức năng kiểm tra.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại khu quần thể di tích thắng cảnh Chùa Tiên, huyện Lạc Thủy, Hòa Bình. Cái này hả con?
Người đàn ông này lại đi thu tiền tại các đĩa này một lần. Tuy phần lớn là tiền lẻ nhưng cũng lên tới vài triệu đồng mỗi ngày. Trong những ngày lễ hội, các điểm động lớn như động Tam Tòa, động Mẫu Long, số tiền giọt dầu và công đức có thể lên tới 20, 30 triệu đồng.
Các động nhỏ hơn, số tiền thu được cũng lên tới 5 đến 7 triệu đồng mỗi ngày.
Số tiền này khó có thể thống kê chính xác bởi chỉ những người quản lý tại đây mới biết được.
Một ly một like, không có nhiều thì có ít, thế thôi chứ cũng không nghĩ gì về cái chuyện người ta thu bỏ túi.
Mà chỉ nghĩ là người ta, đây là người ta bỏ vào làm tất cả mọi người công đức là người ta cho vào để xây dựng.
Nhà chùa chiếc này nọ thôi, thế chứ không nghĩ gì đến người ta bỏ vào cá nhân người ta đâu.
Thế nếu người ta bỏ túi thì mình có thấy rất là bức xúc.
Tất nhiên nếu như người ta có như thế thì thôi mình cũng chỉ biết vậy thôi.
Người nào làm như thế là người ta sai và người ta có tội, thế thôi. Chúng tôi chỉ nghĩ là như thế thôi.
Ngày 12 tháng 8 năm 2016, Ủy ban nhân dân huyện Lạc Thủy đã ra quyết định thu hồi các điểm di tích để giao lại cho ban quản lý các khu di tích huyện.
Tuy nhiên, quyết định này vấp phải sự phản ứng dữ dội của người dân tại đây.
Họ đang là người quản lý các điểm di tích này từ vài chục năm qua.
Điều đáng nói, hàng năm họ đều phải chịu mức khoán khá cao từ phía huyện.
Theo hợp đồng giao khoán do Ban quản lý các khu di tích huyện Lạc Thủy ký kết với thủ nhang quản lý các điểm động.
Số tiền các động phải nộp về huyện được khoán từng năm.
Ví dụ, hai điểm lớn nhất là động Tam Tòa 550 triệu đồng một năm, động Mẫu Long 500 triệu đồng một năm.
Các động khác cũng phải chịu mức khoán vài chục triệu đồng một năm.
Tức là văn bản là ông quản lý cái chủ nhà, ông quản lý cái.
Cái động này thì là cái tiền công đức là thỏa thuận là ông sẽ phải coi và quản lý và nộp lại cho nhà nước.
Mức thấp thì trên cơ sở là theo cái hàng năm.
Theo cái lộ trình hàng năm trước đây là phòng văn hóa giao cho phòng văn hóa này, nào là cùng các hộ ấy, cùng với xã.
việc giao khoán cho các hộ dân quản lý được thực hiện từ những năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn đến năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
bốn đến năm 1996.
Từ năm 2012, khi ban quản lý các khu di tích huyện Lạc Thủy được thành lập.
Chính quyền huyện đã giao đơn vị này đứng ra ký kết hợp đồng giao khoán với các thủ nhang thủ tử.
Mức khoán thì tôi nghĩ là phải căn cứ vào một cái số lượng rất cụ thể.
Ví dụ như là khách đến với cái điểm này bao nhiêu, với cái số lượng là họ công đức là mức độ như thế nào.
Thì cũng cần phải có những kiểm đếm để căn cứ vào đó làm để có cái tính toán cho nó phù hợp.
Chứ không nên đưa thành cái này áp lực.
Nếu mà trở thành áp lực thì sẽ gây ra cái việc thương mại hóa trong các điểm di tích này.
Năm 2016, Ủy ban nhân dân huyện Lạc Thủy có quyết định thu hồi các điểm di tích này.
Thế nhưng năm 2017, ban quản lý vẫn ký kết hợp đồng thu hộ tiền công đức.
Một tên gọi khác của hợp đồng giao khoán với các thủ nhang, thủ từ.
Huyện Lạc Thủy đang có quy hoạch phát triển quần thể di tích thắng cảnh Chùa Tiên.
Để kết nối với khu di tích Chùa Hương.
Tuy nhiên, địa phương này cần phải làm là giải quyết triệt để vấn đề thương mại.
Hóa tại đây.
Và các nguyên nhân khách quan tạo nên thực trạng này.
Chính là việc giao khoán quản lý cần phải được thay đổi đầu tiên.
Xin được chuyển sang một số thông tin quốc tế đáng chú ý.
Tòa án Hiến pháp Liên minh châu Âu EU đã từ chối thụ lý đơn kiện của ba người xin tị nạn.
Về thỏa thuận của Bruxelles với Thổ Nhĩ Kỳ nhằm ngăn chặn dòng người di cư.
Do cho rằng đơn kiện này thiếu tính pháp lý để có thể thụ lý vụ án.
Thông báo được đưa ra gần một năm sau khi.
Ba người đàn ông gồm một người Afghanistan và hai người Pakistan.
Đệ đơn kiện thỏa thuận EU và chính quyền Ankara ký hồi tháng 3 năm ngoái.
Trong đơn kiện đệ trình hồi tháng 4 năm ngoái.
Ba người đàn ông này đã vi phạm các quy định của EU về những hiệp định hàng hải quốc tế.
Tuy nhiên, Tòa án Hiến pháp cho rằng thỏa thuận này ra đời.
Từ sự đồng thuận của các nhà lãnh đạo của các nước thành viên EU.
Do vậy, tòa không có đủ thẩm quyền để thụ lý vụ án này.
Trong thỏa thuận gây tranh cãi nói trên.
Ankara cam kết sẽ tiếp nhận trở lại tất cả những người di cư bất hợp pháp.
Đã đặt chân đến Hy Lạp để đổi lấy hàng tỷ đô la Mỹ viện trợ.
Cùng quy chế miễn thị thực vào EU cho các công dân của Thổ Nhĩ Kỳ.
Thỏa thuận đã góp phần làm giảm đáng kể số lượng người di cư.
Tìm cách vượt biển Ege để tới Hy Lạp.
Bất chấp việc Ankara liên tục cảnh báo sẽ rút khỏi thỏa thuận này.
Còn tại Trung Quốc, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn Tây vừa tuyên án tử hình.
Đối với nguyên Phó Chủ tịch Chính hiệp khu tự trị Nội Mông.
Về các tội danh cố ý giết người, nhận hối lộ, tàng trữ trái phép súng và chất nổ.
Tòa án Nhân dân thành phố Thượng Hải đã đưa ra xét xử nguyên phó tỉnh trưởng tỉnh An Huy.
Về các tội danh nhận hối lộ, tham ô và lạm dụng chức quyền.
Tòa án Nhân dân cao cấp tỉnh Sơn Tây đã tuyên y án tử hình.
Đối với nguyên Phó Chủ tịch Chính hiệp khu tự trị Nội Mông, ông Triệu Lê Bình.
Về các tội danh cố ý giết người, nhận hối lộ, tàng trữ trái phép súng và chất nổ.
Trước đó vào tháng 3 năm 2015, ông Triệu Lê Bình khi đó đang giữ chức Phó Chủ tịch Chính hiệp khu tự trị Nội Mông.
Đã bắn chết một người phụ nữ ở thành phố Xích Phong thuộc khu tự trị này.
Từ năm 2008 đến năm 2010, ông Triệu Lê Bình đã lợi dụng chức quyền.
Để hưởng lợi từ các hợp đồng kinh tế, bổ nhiệm chức vụ cho những người thân thiết.
Và nhận hối lộ tổng cộng là 23,68 triệu nhân dân tệ.
Trong khi đó, theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Thượng Hải.
Từ năm 2008 đến năm 2016, nguyên Phó tỉnh trưởng An Huy, ông Dương Chấn Siêu.
Đã trực tiếp hoặc thông qua người nhà nhận hối lộ với tổng số tiền lên đến 80,85 triệu nhân dân tệ.
Tương đương với 11,77 triệu đô la Mỹ từ nhiều cá nhân và doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, ông này đã biển thủ công quỹ 1,16 triệu nhân dân tệ thông qua việc làm giả các loại chứng từ.
Dự kiến Tòa án Nhân dân thành phố Thượng Hải sẽ chính thức tuyên án.
Đối với ông Dương Chấn Siêu vào ngày hôm nay.
Các nghị sĩ của Liên minh châu Âu EU hôm qua bỏ phiếu nhất trí tước tư cách thành viên.
Nghị viện châu Âu EP của ứng cử viên Tổng thống Pháp Marine Le Pen.
Vì hành vi chia sẻ các hình ảnh bạo lực của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng trên mạng xã hội Twitter.
Bà Marine Le Pen, thành viên của Nghị viện châu Âu EP đang bị điều tra tại Pháp.
Do bà đã đăng tải trên trang mạng xã hội Twitter một số hình ảnh bạo lực của IS.
Vào năm 2015, trong đó có hình ảnh nhóm tổ chức Hồi giáo cực đoan này.
Sát hại nhà báo người Mỹ James Foley.
Theo quyết định của tòa án Pháp, bà Le Pen đang phải đối mặt với án tù 3 năm.
Và số tiền phạt lên đến 75.000 euro và bị tước quyền thành viên EP.
Kết quả bỏ phiếu này phải được toàn thể EP thông qua, dự kiến trong tuần này.